Ubnd tp Hà Nội cũng đã ban hành văn bản yêu cầu các sở ngành, ubnd các quận huyện thị xã tăng cường hỗ trợ người lao động ngoại tỉnh không có nơi cư trú trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã thực hiện nguyên tắc 4 tại chỗ theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố, linh hoạt sáng tạo trong việc chăm lo hỗ trợ nhu yếu phẩm cần thiết cho lao động ngoại tỉnh gặp khó khăn do Covid-19 không có nơi cư trú.
Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ về phát huy tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, cùng giúp nhau vượt qua đại dịch Covid-19.
Trong những ngày vừa qua thì lực lượng công an thành phố Hà Nội cùng các nhà hảo tâm đã kịp thời động viên, chia sẻ những khó khăn để giúp đỡ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, công nhân lao động, các lực lượng đang thực hiện tại các chốt phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian giãn cách xã hội.
25 tấn gạo, 150.000 quả trứng.
Thùng mì tôm với tổng số tiền trị giá gần 800 triệu đồng đã được Công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp cùng các nhà hảo tâm trên địa bàn trao tặng tới 3.000 hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn và 215 chốt đang thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn quận. Với cái đợt dịch trước thì chúng tôi trực từ 12 giờ cho đến 11 giờ đêm. Và cái đợt sau giãn cách này là nửa tháng thì chúng tôi chỉ trực phân công phụ trách buổi chiều, đồng thời chúng tôi thường xuyên ra kiểm tra giám sát. Với cái công tác phòng chống dịch thì chúng tôi phải nói là các cấp lãnh đạo ở trên.
Đặc biệt là quận ủy, hội đồng dân, ủy ban dân quận Bắc Từ Liêm và ủy ban hội đồng dân, ủy ban đảng ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban dân phường Tây Tựu rất là quan tâm đến các cái điểm lực lượng trực chốt của anh em.
Những món quà nhỏ thể hiện nghĩa đồng bào, tinh thần truyền thống đoàn kết của người dân Việt Nam.
Nghĩa tình đó giúp cho những người đang ở tuyến đầu chống dịch có thêm sức mạnh, ý chí, khích lệ những người dân thêm vững tinh thần để vượt qua bệnh dịch.
Phải nói là cái lực lượng công an trong thời gian vừa qua đã tham mưu rất tích cực từ khâu thành lập chốt tới việc phân công tổ chức thực hiện.
Ngoài ra thì lực lượng công an quận đã chỉ đạo lực lượng công an các phường cũng như các đội nghiệp vụ tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát địa bàn, đảm bảo công tác trật tự an toàn xã hội.
Ngoài ra thì cũng đã giúp đỡ những nhân dân có hoàn cảnh khó.
Phải nói là lực lượng công an trong thời gian vừa qua thì đã được các cấp ủy chính quyền đánh giá cao và cũng là xây dựng được hình ảnh rất đẹp trong mắt của quần chúng nhân dân.
Công an quận đã xác định cái trách nhiệm lần này là với tinh thần quyết liệt nhất, với một cái quyết tâm chính trị cao nhất.
Do vậy là lực lượng công an quận hiện nay là đã riêng lực lượng công an quận đã tăng cường cho xuống cơ sở là 46.
Còn lại là các lực lượng lại là tham gia phòng chống tội phạm, còn 46,7% là tham gia các cái chốt tổ tuần tra ở dưới cơ sở.

Những hoạt động vô cùng ý nghĩa như thế này vẫn đang được lan tỏa trên.
công an quận đã xác định trách nhiệm này là với tinh thần quyết liệt nhất với một quyết tâm chính trị cao nhất